Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 đang lan rộng trên khắp thế giới nói chung và tại Liên bang Nga nói riêng.
Cộng đồng người Việt Nam cũng đang chủ động vượt qua khó khăn, tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Bảo đảm sức khỏe của bản thân mình và cộng đồng sở tại.
Tại khu chợ Sadovok là nơi có đông đảo bà con người Việt Nam buôn bán.
Nơi có thể dễ dàng nhận thấy tác động của dịch COVID-19 tới việc kinh doanh của cộng đồng.
Các chủ hàng người Việt trong thời gian qua đã chứng kiến sự giảm rõ rệt cả về lượng khách lẫn lượng hàng bán ra. Trong cái lúc mà tình hình Covid-19 này thì chợ búa cũng có nhiều ảnh hưởng. Vâng, và bọn em buôn bán ở tại Liên bang Nga này thì cũng có nhiều ảnh hưởng và chịu nhiều ảnh hưởng. Chợ búa mà nhiều các thành phố xa thì không cũng lên cũng ít và mua.
Là nơi làm việc sinh sống của đông đảo người Việt, ngay từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra đã nhanh chóng thành lập ban chỉ đạo kiểm soát và phòng chống virus.
Đồng thời tiến hành tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch, vệ sinh cá nhân đến tất cả mọi người.
Cứ 2 tiếng một lần, chúng tôi lại tiến hành lau chùi các địa điểm sinh hoạt chung.
Các điểm thường xuyên có người tiếp xúc và dễ lây nhiễm.
Ngoài ra, tại tất cả các cửa ra vào, chúng tôi.
Tiến hành việc đo thân nhiệt bắt buộc đối với tất cả mọi người.
Đồng thời có nước xịt khử trùng để mọi người có thể sử dụng rửa tay.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo liên tục truyền tải các thông tin, khuyến cáo của các cơ quan bảo vệ.
Vệ sinh dịch tễ về tình hình sức khỏe người dân Nga.
Cũng như các khuyến cáo của Bộ Y tế Việt Nam dành cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Để cho bà con biết cách phòng tránh dịch bệnh.